Tình trạng ăn nhậu trong các ngõ hẻm, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nhiều.
Nhiều nhà thờ lớn vẫn còn tập trung làm lễ cả nghìn người.
Điều này làm gia tăng khả năng nhiễm bệnh.
Bên cạnh đó thì khả năng lây nhiễm chéo tại các khu cách ly tập trung là cao.
Đây là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID mười chín diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ hiện tình trạng các quán ăn.
Sàn nhảy, quán bar, một số điểm vui chơi giải trí, nhà trẻ.
Các điểm tụ tập đông người vẫn còn và có tiếp xúc lớn.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các ý kiến đưa ra trong thời gian này.
Phải cụ thể và quyết liệt hơn.
Đường hàng không và thậm chí đường sắt cũng phải có chủ trương xử lý kiểm tra y tế. Cái thứ hai nữa là tiếp tục cách ly tập trung đúng quy định, quyết liệt dù tốn kém. Và thứ ba, sẽ có phương thức cách ly đặc biệt tại gia đình hoặc khu vực được giám sát của ngành y tế theo quy trình chặt chẽ, không được để lại cộng đồng một số đối tượng. Và thứ tư, xã hội rất quan tâm đến với bác sĩ, nhân viên y tế, nhân viên làm cách ly và các đối tượng có liên quan.
Trong giai đoạn này, khả năng lây ra cộng đồng là rất cao.
Tại cuộc họp, đa số các thành viên chính phủ cũng như ban chỉ đạo đã kiến nghị hạn chế tối đa.
Và giãn cách các chuyến bay vận chuyển hành khách từ các nước đến Việt Nam, kể cả đối với các hãng hàng không nước ngoài.
Trong 2 tuần tới phải làm quyết liệt nhằm hạn chế tình trạng lây lan, vấn đề khẩu trang, hạn chế nhập cảnh.
Đóng cửa các nhà hàng quán bar để ngăn chặn lây lan, hỗ trợ các địa phương chống dịch cũng được đưa ra bàn luận để phục vụ mục tiêu 4 tại chỗ.